Sở Y tế tối thiểu 3 năm một lần sẽ kiểm tra thanh tra cơ sở xét nghiệm đã được cấp giấy chứng nhận an toàn sinh học và đã tự công bố đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học trên địa bàn quản lý.
Nội dung trên được quy định tại Nghị định số 103 của Chính phủ.
Theo quy định này, cơ sở xét nghiệm an toàn sinh học phải có trách nhiệm đánh giá nguy cơ xảy ra sự cố an toàn sinh học tại các cơ sở xét nghiệm.
Xây dựng kế hoạch phòng ngừa, phương án xử lý sự cố an toàn sinh học, bao gồm xác định, khoanh vùng các điểm có nguy cơ xảy ra sự cố an toàn sinh học tại cơ sở xét nghiệm.
Các biện pháp, trang thiết bị, nhân lực để xử lý và khắc phục sự cố, phương án phối hợp với các cơ quan có liên quan để ứng phó sự cố an toàn sinh học.
Đào tạo tập huấn cho nhân viên của cơ sở xét nghiệm về các biện pháp phòng ngừa và khắc phục sự cố an toàn sinh học.
Nghị định cũng yêu cầu hàng năm, cơ sở xét nghiệm an toàn sinh học cấp 3 và cấp 4 phải tổ chức diễn tập phòng ngừa và khắc phục sự cố an toàn sinh học.
Cụ thể, khi xảy ra sự cố an toàn sinh học, cơ sở xét nghiệm phải có trách nhiệm khẩn trương huy động nhân lực, trang thiết bị để xử lý sự cố theo phương án phòng ngừa, xử lý sự cố an toàn sinh học theo quy định.